Tp hcm vừa công bố chỉ thị cho phép mở lại nhiều hoạt động sản xuất kinh doanh dịch vụ.
Người dân được yêu cầu tuân thủ 5K nhưng được tham gia nhiều hoạt động.
Cụ thể, những hoạt động sau được phép hoạt động trở lại bao gồm.
Các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh trong khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao, công viên phần mềm Quang Trung.
Cụm công nghiệp và trên địa bàn quận huyện thành phố Thủ Đức, doanh nghiệp, hợp tác xã thương mại dịch vụ.
Hợp tác xã, tổ hợp tác, hộ gia đình sản xuất, kinh doanh nông lâm ngư nghiệp, dịch vụ hỗ trợ sản xuất nông nghiệp.
Cơ sở thú y, đối tượng hành nghề thú y, công trình giao thông xây dựng. Hoạt động kinh doanh thương mại dịch vụ gồm.
Cung cấp lương thực thực phẩm, trung tâm thương mại, siêu thị, siêu thị mini, cửa hàng tiện lợi, cửa hàng tạp hóa.
Chợ đầu mối, chợ truyền thống, xăng dầu, ga, hóa chất, điện nước, nhiên liệu, vật liệu, dịch vụ mua bán, sửa chữa.
Bảo trì các loại xe, máy móc, thiết bị dân dụng, công nghiệp, dịch vụ quản lý, vận hành, bảo trì, sửa chữa.
Ứng dụng hệ thống hạ tầng, trang thiết bị của các cơ quan, tòa nhà, trung cư. Dịch vụ công ích, dịch vụ bảo vệ.
Trạm thu phí sử dụng đường bộ, dịch vụ tư vấn xây dựng, dịch vụ vệ sinh môi trường, dịch vụ quan trắc và xử lý môi trường.
Dịch vụ giới thiệu việc làm, dịch vụ cưới hỏi, dịch vụ rửa xe, dịch vụ tăng lễ, dịch vụ tiện ích công như cấp thoát nước.
Công viên, cây xanh, hạ tầng kỹ thuật, giao thông vận tải. Hoạt động của văn phòng, văn phòng đại diện của doanh nghiệp.
Trong và ngoài nước, chi nhánh thương nhân nước ngoài tại thành phố, tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Kho bạc, các cơ sở kinh doanh dịch vụ trực tiếp liên quan đến hoạt động tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Logistics và bổ trợ doanh nghiệp, người dân, công chứng, luật sư, đấu giá tài sản, tư vấn thẩm định giá, kiểm toán.
Dịch vụ tài chính, thừa phát lại, trọng tài thương mại, hòa giải thương mại, tư vấn pháp luật, giám định tư pháp.
Quản lý thanh lý tài sản, đăng kiểm, đăng ký giao dịch bảo đảm, đăng ký biến động đất đai, chứng khoán, dịch vụ cầm đồ.
Bưu chính viễn thông, in xuất bản báo chí, hoạt động kinh doanh thương mại điện tử, sử dụng dịch vụ giao hàng trực tuyến.
Doanh nghiệp lịch, cửa hàng sách, thiết bị văn phòng, đường sách, thư viện, phòng tranh, triển lãm mỹ thuật, nhiếp ảnh.
Đồ dùng dụng cụ học tập, công nghệ thông tin, thiết bị tin học, cửa hàng điện máy, cửa hàng mắt kính, cửa hàng thời trang.
May mặc, cửa hàng vàng bạc đá quý và đồ trang sức, kho dự trữ, điểm tập kết trung chuyển hàng hóa, dịch vụ hỗ trợ vận chuyển, xuất nhập khẩu hàng hóa.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ được bán hàng mang đi đối với nhà hàng trong các cơ sở lưu trú, cơ sở nghỉ dưỡng.
Tham quan du lịch chỉ được phục vụ tại chỗ cho khách lưu trú, tham quan không tổ chức buffet.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cắt tóc, gội đầu được hoạt động tối đa 50% công suất.
Các hoạt động xúc tiến thương mại bao gồm hội chợ, triển lãm, hội nghị, sự kiện kết nối cung cầu, tiêu thụ sản phẩm, hoạt động trong nhà, tập trung tối đa 10 người.
Trường hợp người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín, được tập trung tối đa 70 người.
Hoạt động ngoài trời tập trung tối đa 15 người.
Trường hợp người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 được tập trung tối đa 100 người.
trường hợp người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín được tập trung tối đa mười người
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín được cơ quan có thẩm quyền cho phép tổ chức. Hoạt động ngoài trời tập trung tối đa 15 người.
Trường hợp người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín được tập trung tối đa 100 người.
Các hoạt động tiếp tục tạm dừng.
Các sự kiện văn hóa, nghệ thuật, tôn giáo, tín ngưỡng, meeting, lễ phát động, trừ các trường hợp được cơ quan có thẩm quyền cho phép hoạt động.
Hoạt động kinh doanh, dịch vụ quán bar, spa, massage, dịch vụ làm đẹp, dịch vụ ăn uống tại chỗ, dạp chiếu phim, vũ trường, karaoke, trò chơi điện tử.
Hoạt động bán hàng rong.
Vé số dạo.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.